Tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, 2 năm tù về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, tổng hình phạt là 12 năm tù. Vào ngày 18 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Đặng Hồng Trinh.
Trú tại huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, từ năm 2012 đến tháng 4 năm 2020, Đặng Hồng Trinh bắt đầu mở nhiều dây hụi tháng và hụi mùa để hưởng hoa hồng.
Số tiền mỗi phần hụi là từ 1 đến 2 triệu đồng, mỗi dây hụi Trinh nhận từ 400 cho đến 600 ngàn đồng tiền hoa hồng.
Lúc đầu Trinh giao tiền hụi cho người tham gia đều đúng danh sách.
Và đầy đủ tiền. Sau đó có số người tham gia tăng dần lên đến hơn 100 người.
Đến khoảng năm 2018, bị cáo Trinh thực hiện hành vi gian dối khi tự ý lấy tên của 66 hụi viên trong 15 dây hụi.
Để nhận hụi lấy tiền tiêu xài cá nhân. Tổng số tiền Trinh chiếm đoạt của các hụi viên là gần 2 tỷ đồng.
Dự kiến phiên tòa sơ thẩm sẽ tuyên án vào ngày 20 tháng 4.
Cũng trong ngày 18 tháng 4 tại Đắk Nông, Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp hcm mở lại phiên tòa xét xử.
Phúc thẩm đối với bị cáo Đỗ Văn Minh, nguyên bí thư xã Liên Hà, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Bị cáo Đỗ Văn Minh bị truy tố về 4 tội danh giết người, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Hủy hoại tài sản và xâm phạm mồ mả. Đây là vụ án giết người đốt xác gây chấn động dư luận vào tháng 4 năm 2020.
Theo cáo trạng, vì nợ số tiền lớn không có khả năng trả nên vào tháng 5 năm hai nghìn.
Bị cáo Minh đã lên kế hoạch trộm mộ lấy xác để tạo hiện trường giả.
Là chính mình đã chết. Mục đích của Đỗ Văn Minh là trục lợi số tiền bảo hiểm nhân thọ khoảng 18 tỷ đồng.
Kế hoạch trộm mũ bất thành, Đỗ Văn Minh đã ra tay sát hại anh Trần Nho Vương.
Em họ bị cáo Minh tại nhà rẫy ở huyện Đắk Long, tỉnh Đắk Nông.
Rồi dựng hiện trường giả bản thân mình gặp tai nạn giao thông và cháy xe.
Gây án xong, Minh bỏ trốn xuống Bình Phước và bị công an tỉnh Đắk Nông bắt giữ vài ngày sau đó.
Tại phiên tòa phúc thẩm, hội đồng xét xử quyết định không chấp nhận kháng cáo.
Và giữ nguyên bản án sơ thẩm, tuyên tử hình bị cáo Đỗ Văn Minh.
Thưa quý vị, chỉ trong vòng 20 ngày gần đây, Công an Nghệ An đã liên tiếp triệt xóa nhiều đường dây đánh bạc.
Bằng hình thức ghi lô đề trực tuyến với số tiền giao dịch lên tới hàng trăm tỷ đồng.
Điều này đã cho thấy là công an Nghệ An đang quyết liệt đấu tranh với loại tội phạm.
Tuy không mới nhưng mà gây nhiều bức xúc cho người dân.
Nguyễn Thị Kim Oanh, trú tại xã Nghi Phú, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Vừa bị bắt về hành vi đánh bạc bằng hình thức ghi số lô số đề.
Oanh đã từng bị xử lý hành vi đánh bạc nhưng vẫn tiếp tục điều hành đường dây ghi lô đề trực tuyến.
Phía dưới Oanh là 11 đại lý cấp 1 chuyên gom bảng lô đề rồi chuyển về cho Oanh vào cuối giờ mỗi ngày.
Hình thức giao dịch của các đối tượng hoàn toàn online qua các phần mềm như Zalo, Facebook hay Viber.
Bước đầu cơ quan điều tra chứng minh được số tiền giao dịch qua đường dây đánh bạc này là hơn 75.
Tỷ đồng. Đầu vào hàng ngày vào 5 giờ 30 thì các con bạc ấy chuyển tin nhắn cho tôi. Thì sau.
Kết thúc lúc 6 giờ 30 thì tôi tính toán nếu như thua được thua thì tôi sang ngày hôm sau là tôi thanh toán cho họ.
Nếu như tôi thua thì tôi chung tiền.
Cách chuyển khoản hoặc là tiền mặt cho họ.
Trước đó vào đầu tháng 4, Công an huyện Diễn Châu và Công an thành phố Vinh phá hai chuyên án đánh bạc dưới hình thức ghi lô đề trực tuyến với số tiền giao dịch hơn 100 tỷ đồng.
Điều đang nói là các đường dây đánh bạc này đều do phụ nữ điều hành.
Các đại lý cấp dưới cũng chủ yếu là phụ nữ.
Trong 38 đối tượng bị bắt, có 31 đối tượng là nữ giới, độ tuổi từ 22 đến 64.
Hầu hết các đối tượng đều đã bị xử lý về hành vi đánh bạc bằng hình thức ghi lô đề và được tổ chức khá kín kẽ.
Các đối tượng trong đường dây đánh bạc thì thủ đoạn rất là tinh vi.
Các đối tượng là kết nối với nhau, thành lập một chuỗi hệ thống đại lý rất nhiều cấp.
Thống nhất nhau về phương thức thủ đoạn cũng như cách đối phó với quan chức năng.
Theo cơ quan điều tra, hiện nay hầu hết các hoạt động ghi lô đề đã chuyển sang hình thức trực tuyến.
Các đối tượng cầm đầu triệt để lợi dụng mạng internet để tiến hành giao dịch.
Tinh vi hơn, các đối tượng còn dùng sim giác, tài khoản không chính chủ để trao đổi.
Sau mỗi đợt giao dịch, toàn bộ dữ liệu đều bị xóa nên cơ quan chức năng gặp khá nhiều khó khăn.
Chúng tôi gặp những khó khăn sau.
Thứ nhất là các đối tượng nhắn tin sử dụng qua cái mạng Zalo, Facebook.
Cái thứ hai là các đối tượng thanh toán bằng hình thức là chuyển khoản từ các cái tài khoản sử dụng không chính chủ.
Chủ yếu là tài khoản mua của người khác.
Và cái thứ ba là các đối tượng sử dụng cái sim rác để hoạt động.
Sim rác các đối tượng thường xuyên thay đổi số để liên lạc.
Và cái thứ tư là sau khi nhắn tin, các đối tượng thường sử dụng phần mềm để tính toán.
Và xóa hết các dữ liệu để tránh bị phát hiện.
Việc chơi lô đề có tác động dai dẳng khiến nhiều gia đình lâm vào cảnh tan cửa nát nhà.
Thời gian tới, lãnh đạo Công an Nghệ An tiếp tục chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Đấu tranh mạnh hơn nữa với loại tội phạm.
Này, thậm chí củng cố chứng cứ để xử lý cả những người tham gia.
Và tiếp tay cho hoạt động ghi số lô số đề.
Công an thành phố Đà Nẵng cho biết đơn vị vừa phối hợp kiểm tra và phát hiện lượng lớn hàng hóa.
Là các thiết bị chuyên phục vụ cho việc gian lận cờ bạc.
Trước đó vào sáng ngày 16 tháng 4, qua kiểm tra ngôi nhà trên đường Hoàng Văn Thái, quận Liên Triểu.
Công an tp Đà Nẵng đã phát hiện lượng lớn hàng hóa gồm 550 bộ bài, ba bộ kính áp tròng.
Tám bộ chén và hàng loạt công cụ hỗ trợ đánh bạc được gắn các trang thiết bị điện tử.
Theo lời khai ban đầu của chủ lô hàng, các thiết bị này được mua trên mạng.
Sau đó giao bán lẻ lại cho những người có nhu cầu để phục vụ mục đích gian lận cờ bạc.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ lô hàng không xuất trình được chứng từ chứng minh xuất xứ lô hàng.
Nên lực lượng công an đã lập biên bản tạm giữ và tiếp tục điều tra vụ việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La vào ngày hôm qua.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với bốn đối tượng.
Về hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Các đối tượng bị bắt là Sùng A Sáy, Lò Văn Tuấn, Sông A Phổng và Quang Văn Phát.
Cùng chú tại xã Ngọc Chiến, huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ gồm một bánh heroin có trọng lượng 392,68 gram, 1 kg ma túy đá.
viên ma túy tổng hợp có trọng lượng 590,65 gram.
Hai xe máy cùng một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng.
Tại khu vực biên giới để mang đi tiêu thụ.
Đang trên đường đi thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.